Theo tin từ Liên đoàn Lao động tp Hà Nội, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 từ đầu đợt dịch là ngày 27 tháng 4 đến nay.
Trong khối công nhân viên chức lao động trên địa bàn thành phố có 91 trường hợp ca bệnh.
Đặc biệt là do tác động nặng nề của dịch Covid-19 đã có 233 doanh nghiệp phải dừng hoạt động.
1.200 doanh nghiệp bị ảnh hưởng, kéo theo 5.272 công nhân lao động mất việc làm, 42.942 công nhân lao động thiếu việc làm.
Thực hiện công tác hỗ trợ bằng tiền cho đoàn viên, công nhân viên chức lao động bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Các công đoàn cơ sở đã hỗ trợ cho 2.377 người với số tiền là 1,539 tỷ đồng, công đoàn cấp trên cơ sở hỗ trợ 1.890 người với số tiền là 1,269 tỷ đồng.
Cùng với đó, công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở hỗ trợ đoàn viên, công nhân viên chức lao động bằng các hình thức hỗ trợ khác không quy đổi thành tiền.
Gồm khẩu trang, thiết bị đo thân nhiệt, dung dịch chloramin B.
Nước rửa tay sát khuẩn.
Đáng chú ý về việc thành lập các tổ an toàn COVID-19 trong doanh nghiệp.
Đến nay, 100% liên đoàn lao động quận, huyện, thị xã, công đoàn ngành, công đoàn cấp trên, trực tiếp cơ sở đã triển khai văn bản hướng dẫn thành lập tổ an toàn COVID-19 trong các doanh nghiệp.
Đến hết ngày 17 tháng 6 có tổng cộng là 4.060 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã thành lập tổ an toàn COVID-19 với 10.985 tổ và 48.849 người tham gia.